Hôm nay 28 tháng 5, sau hơn 2 năm thi công, cầu Thịnh Long nối liền thành phố Nam Định với khu du lịch Thịnh Long bắc qua sông Ninh Cơ sẽ chính thức được thông xe.
Cầu Thịnh Long có chiều dài 988 m, tính cả đường dẫn là 2,36 km, điểm đầu giao cắt với quốc lộ 21 tại km 202+400 thuộc địa phận xã Hải Châu, huyện Hải Hậu.
Điểm cuối giao cắt với tỉnh lộ 490C tại km 40 698,42 thuộc địa phận xã Nghĩa Bình, huyện Nghĩa Hưng.
Sau khi đi vào khai thác, cây cầu này sẽ góp phần nâng cao khả năng kết nối tỉnh Nam Định với các tỉnh trong khu vực trên tuyến đường ven biển như là Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Ninh Bình và Thanh Hóa.